Tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khai giảng.
Lớp bồi dưỡng kiến thức mới cho cán bộ quy hoạch cấp chiến lược khóa 13 của Đảng.
Bao gồm lớp 1 và lớp 2. Sự lễ khai giảng có đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, trưởng Ban chỉ đạo lớp bồi dưỡng.
Cùng tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và đại diện các bộ ban ngành trung ương.
Bày tỏ vui mừng khi về dự lễ khai giảng lớp bồi dưỡng kiến thức mới cho cán bộ quy hoạch.
Cấp chiến lược khóa 13, thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng gửi những lời chúc tốt đẹp đến các học viên.
Tham dự lớp bồi dưỡng, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Rất quan tâm tới lớp học quan trọng này. Các học viên tham gia lớp học được ra soát.
Lựa chọn hết sức kỹ lưỡng, thể hiện sự tin cậy gửi gắm của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Càng vinh dự bao nhiêu, các học viên lại càng phải ý thức sâu sắc bấy nhiêu về trách nhiệm của mình.
Đảng ta luôn dành sự quan tâm to lớn cho công tác đào tạo, bồi dưỡng, huấn luyện cán bộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng, then chốt và phải được tiến hành thường xuyên.
Đầu tư xây dựng đội ngũ cán bộ chủ chốt của các cơ quan trung ương và các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương cho phát triển lâu dài bền vững.
Phát biểu khai mạc lễ khai giảng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia.
Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng cho biết, lớp học gồm 95 đồng chí cán bộ được quy hoạch vào ban.
Chấp hành Trung ương nhiệm kỳ 13 diễn ra trong thời gian 2 tháng rưỡi.
Lớp bồi dưỡng sẽ nghiên cứu, trao đổi, thảo luận 46 chuyên đề, trong đó 37 chuyên đề do các chuyên gia.
Trong nước và 9 chuyên đề do các chuyên gia quốc tế thực hiện. Mục tiêu của lớp bồi dưỡng là cập nhật.
Cho các học viên những kiến thức mới về lý luận, thực tiễn, xây dựng tầm nhìn và tư duy chiến lược.
Nâng cao năng lực lãnh đạo, quản lý, đặc biệt là gian luyện, bồi dưỡng đạo đức, tác phong.
Trách nhiệm công vụ của người cán bộ lãnh đạo cao cấp, đáp ứng yêu cầu mới của sự nghiệp xây dựng.
Phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng cũng cho biết, học viện đã chuẩn bị những điều kiện cơ sở vật chất tốt nhất.
Thuận tiện về nhiều mặt phục vụ cho hoạt động giảng dạy, học tập của các học viên.
Lớp học cũng là địa chỉ gắn bó nghĩa tình, chung sức cùng học viện xây dựng và phát triển ngày càng vững mạnh.
Đáp ứng tốt yêu cầu của bối cảnh mới, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.